Lực lượng an ninh Pháp đang căng mình chuẩn bị cho mọi kịch bản trong và sau trận bán kết World Cup 2022.
Giữa Pháp và Maroc sẽ diễn ra vào đêm nay theo giờ Việt Nam.
Bởi có nhiều cảnh báo về nguy cơ đụng độ giữa cổ động viên của hai đội.
Cảnh báo xuất hiện kể từ buổi ăn mừng chiến thắng của Maroc trước Bồ Đào Nha hôm 10 tháng 12.
Khi nhiều người hâm mộ quá khích của Maroc đã đập phá các cửa hiệu, làm hư hại nhiều tài sản công.
Ước tính có khoảng 1,3 triệu người Maroc đang sinh sống và làm việc tại Pháp.
Các cơ quan an ninh tại Paris và nhiều thành phố lớn tại Pháp đã bố trí nhiều hơn các chốt canh.
Ở các địa điểm đông người qua lại, đặc biệt là quảng trường.
Các cuộc tuần tra nhằm giám sát tình hình trước trận cũng được tăng cường.
Đặc biệt, nhân viên an ninh được bố trí dày đặc hơn ở khu có cộng đồng đông người Maroc sinh sống.